Thoát nghèo là mong muốn và làm giàu là mơ ước của hàng triệu nông dân cả nước.
Trải qua hơn 40 năm xây dựng đất nước, chúng ta đã liên tục thay đổi chính sách trong nông nghiệp.
Để tạo thuận lợi cho nông nghiệp phát triển.
Từ một nền nông nghiệp nhỏ lẻ, manh mún, chúng ta đang định hình một nền nông nghiệp hiện đại.
Và mang lại lợi nhuận bền vững cho người nông dân.
Trong chương trình thời sự tối nay, mời quý vị cùng đến với vùng đất Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Nơi những người nông dân trồng cam nhờ có chính sách quy hoạch nông nghiệp tập trung.
Họ đã thoát nghèo và đã làm giàu từ chính mảnh đất anh hùng trong chiến tranh chống Mỹ.
Không chỉ trong lành, thị trấn nông trường Trần Phú, tỉnh Yên Bái.
Thực sự đã trở thành thiên đường của các loài cây có múi.
Với điều kiện thổ nhưỡng, lượng mưa, độ ẩm vô cùng thuận lợi để trồng cam, chanh, bưởi.
Như có phép màu, nông trường Trần Phú trồng chè sau chiến tranh.
Nay đã trở thành vùng đất ngự trị của cây cam.
Đi giữa những đồi cam chập trùng, ta sẽ bắt gặp những ngôi nhà lớn.
Ở một đất nước nông nghiệp như Việt Nam.
Những người nông dân ở đây thực sự là những người nông dân thành đạt.
Thưa quý vị, tôi đang đứng ở trên vườn cam của thị trấn Nông Trường Trần Phú, tỉnh Yên Bái.
Vườn cam này đã có tuổi đời hơn 20 năm.
Hiệu quả kinh tế từ cây cam đã mang lại một cái diện mạo mới cho vùng đất này.
Cây cam đã ở trên mảnh đất này gần 30 năm.
Những năm đầu, cam chỉ để phục vụ nhu cầu gia đình.
Vài năm trở lại đây, diện tích cam được bà con mở rộng.
Đến nay đã trở thành mảnh đất của cam.
Người nông dân ở đây không tự nhận họ là làm nông nghiệp sạch.
Đối với họ, trồng cam là niềm vui, xen lẫn sự hồi hộp lo âu.
Họ yêu mến cây cam, chăm sóc cây cam quanh năm suốt tháng.
Chờ ngày cây ra quả rồi thu hoạch.
Ở đây không có cây cam trồng để bán hay cây cam trồng để ăn.
Cam được canh tác theo phương pháp truyền thống.
Có lẽ cây cam cũng không phụ công người.
Năm nào cũng cho ra quả ngon, trái ngọt, mọng nước, giàu dinh dưỡng.
Năm ngoái người ta đặt tên cho cái nàng này nàng tỷ phú rồi.
Nó rất là vinh dự về cái cây cam này.
Từ đầu làng cuối làng nhà xây người ta lên ầm ầm ấy.
Có khi cả thị trấn chả có nơi nào được như thế này đâu.
Nếu chỉ một nhà trồng cam, sẽ chẳng ai vào tận vườn để mua cam.
người ta sẽ phải tự thu hoạch cam, tự mang ra chợ tìm khách để bán.
và đầu ra rất bấp bênh.
Nhưng khi cả vùng đất này trồng cam cho chất lượng quả cam cao.
Sản lượng ổn định thì những thương lái đã tìm đến đây.
Có thể nói với vùng cam Văn Chấn.
Yếu tố duy nhất để khiến thương lái tìm về.
Ngày một đông, đó là nhờ chất lượng sản phẩm.
Thời điểm này đang mua cam canh mà thị trường đang tiêu thụ ác nhất và đang ưa chuộng nhất. Nếu một ngày bình thường này không kể ngày rằm tuần thì nó mua 7 tấn, nhưng mà vào ngày rằm tuần chắc là trên chục tấn, 14 15 tấn trên ngày. Bà con đã đưa các giống cam mới như cam đường canh.
Đang được thị trường ưa chuộng vào trồng.
Tính ra mỗi cây cam sử dụng 4 mét vuông đất.
Một năm cho thu hoạch khoảng một tạ cam.
Mang về giá trị kinh tế khoảng 2 triệu đồng.
Huyện Văn Chấn cũng đã xây dựng.
Đề án để phát triển vùng cây quả có múi.
Tập trung là cây cam quýt.
Để phấn đấu đến năm 2020.
Diện tích cây ăn quả có múi.
Đạt trên 2.500 ha.
Trong phê duyệt quy hoạch tổng thể phát triển sản xuất.
Ngành nông nghiệp đến năm 2020.
và tầm nhìn đến năm 2030 của Thủ tướng Chính phủ.
Quy hoạch phát triển sản xuất nông nghiệp.
Phải hình thành các vùng sản xuất hàng hóa tập trung.
Là điều kiện đầu tiên để hình thành.
Thị trường hàng hóa ổn định.
Tuy nhiên, điều mà người nông dân trồng cam.
và cả ngành nông nghiệp Yên Bái luôn lo lắng.
Đó là đầu ra cho sản phẩm hoàn toàn.
Đang phụ thuộc vào thương lái.
Và dù ở thời điểm hiện tại, quả cam Văn Chấn.
Đang duy trì được thị trường ổn định.
Nhưng điều đó không có nghĩa người nông dân.
Trồng cam đã kê gối ngủ yên.
Chúng tôi cũng mong muốn rằng.
Bà con nông dân có những thị trường.
Tiêu thụ ổn định.
Và người tiêu dùng.
Được cảm nhận và được biết đến.
Vị cam của Văn Chấn.
Bây giờ cái tư tưởng sản xuất nông dân thì bây giờ người ta cũng đổi mới nhiều rồi.
Người ta cũng rất là muốn liên kết với nhau để.
Sản xuất để mà tạo ra cái.
Kinh tế nông nghiệp cho lớn rồi.
Trong cái mong muốn năm 2018 thì nói chung.
Tiếp tục áp dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Để làm sao cho nó tăng năng suất cây trồng.
Và đặc biệt là cái chất lượng sản phẩm.
Và có những cái.
Bạn hàng nó tốt.
Để mà sản xuất được nhiều sản phẩm.
Cho nông dân.
Để mà đưa cái đời sống của nông dân của Yên Bái.
Là tiếp tục ấm no hơn nhiều.
Cam đã mang lại niềm vui.
Và dựng xây những ngôi nhà lớn trên mảnh đất này.
Về lâu dài, sau khi có.
Nông nghiệp tập trung, vùng cam sẽ được phát triển.
Theo chiều sâu, đưa vào các tiêu chí.
Của nông nghiệp sạch để bảo đảm được.
Sự lâu dài của thương hiệu cam Văn Chấn.